Chào quý vị và các bạn, bây giờ là bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân. Mở đầu là tin bão gần Biển Đông, siêu bão Goni. Vào hồi 13 giờ ngày hôm nay 31 tháng 10, vị

Tâm bão ở vào khoảng 13,9 độ Vĩ Bắc, 122,5 độ Kinh Đông trên khu vực miền Trung Philippines. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, 14, tức là từ 135 đến 165 km một giờ, giật cấp 17. Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 20 đến 25 km, đi vào Biển Đông. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, 11, tức là từ 90 đến 115 km một giờ, giật cấp 13.
Trong khi đó, theo báo cáo của Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, tính đến 7 giờ ngày hôm nay 31 tháng 10, bão số 9 và mưa lũ đã làm 27 người chết.
Trong đó Quảng Nam 23 người, gồm Nam Trà My 17 người, hai người vừa được tìm thấy ở Trà Leng, Bắc Trà My 1 người, Phước Sơn 5 người, Gia Lai 1 người, Đắk Lắk 1 người, Nghệ An 2 người.
Hiện vẫn còn 50 người mất tích, tăng 3 người so với báo cáo hôm 29 tháng 10. Tổng số người bị thương đến nay là 67 người, tăng 22 người so với báo cáo ngày 29 tháng 10.
Các địa phương đã sơ tán 4.115 hộ dân ra khỏi khu vực bị.
Ngập lụt và nguy cơ sạt lở đất, bao gồm Nghệ An 2.916 hộ, Hà Tĩnh 1.199 hộ.
Ngành điện đã khôi phục cung cấp điện trở lại cho 366 xã. Hiện 359 xã đang còn mất điện tại 7 tỉnh gồm Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Kon Tum.
Các tỉnh Quảng Bình, Phú Yên, Gia Lai, Đắk Lắk đã khôi phục xong, cung cấp điện cho toàn tỉnh.
EVN cho biết đang tiếp tục huy động các nguồn lực để kiểm tra và khôi phục cấp điện nhanh nhất cho các phụ tải khi đảm bảo các điều kiện về an toàn.
Qua tại thành phố Đà Nẵng, chỉ trong một ngày, thời điểm xảy ra bão số 9 thì đã có liên tiếp 4 vụ cháy nổ tại các hộ gia đình và những cơ sở kinh doanh.
Mà trong đó có nguyên nhân xuất phát từ những bất cẩn của người dân khi việc sử dụng thiết bị phát điện, đèn cầy thắp sáng.
Thực tế này một lần nữa cho thấy mùa mưa bão luôn tiềm ẩn nguy cơ.
Lớn về cháy nổ. Các vụ cháy xảy ra vào chiều ngày 28 tháng 10.
Một hộ dân tại Sơn Trà bị cháy khu vực bếp do khi mất điện, người nhà đã thắp đèn cầy trên tủ nhựa rồi bỏ quên đi ra ngoài.
Một cơ sở kinh doanh tạp hóa ở huyện Hòa Vang bị cháy do sử dụng máy phát điện sinh nhiệt khi để gần các vật dụng dễ cháy.
Hai vụ còn lại đang được làm rõ nguyên nhân.
Những sự việc vừa xảy ra và sự cố cháy nổ.
Những năm trước đây đã cho thấy mùa mưa bão luôn tiềm ẩn những nguy cơ về cháy nổ.
Nguy cơ mà để xảy ra cháy nổ thường chủ yếu là nguyên nhân là do chạm chập điện.
Thứ hai là việc sử dụng cái nguồn lửa mà trong quá trình cúp điện, bà con thường hay sử dụng đèn hay nến.
Khi đi ngủ hoặc khi ra ngoài quên tắt thì dẫn đến xảy ra một vài vụ cháy như hôm bão vừa rồi thì chúng ta đã biết.
Thứ hai, thứ ba nữa là cái nguyên nhân là do sét đánh.
Để hạn chế nguy cơ cháy nổ mùa mưa bão, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Đà Nẵng.
Và các đơn vị đã tăng cường công tác kiểm tra hệ thống phòng cháy chữa cháy, nhắc nhở việc đảm bảo an toàn.
Nhất là tại các cơ sở có nguy cơ cao về cháy nổ.
Vì cái xăng dầu thì biết là cái nguy cơ về cái tiềm ẩn là cháy nổ rất là lớn, rất là cao.
Nhưng mà trong cái dịp mà cái mùa mưa bão này, chúng ta rất cảnh giác về cũng nhất những cái bình điện.
Của xe mình là có nguy cơ bị chập điện.
Và ngoài ra trong cái mùa mưa bão, khi mà nghe thông tin về cái thiên tai.
Thì chúng tôi ngoài các cái trực, các lực lượng trực chính như là trực lãnh đạo, trực ban, rồi trực chiến đấu.
Thì chúng tôi còn tăng cường thêm một số các cái cá nhân khác để hỗ trợ khi cần thiết.
Tại những cơ sở kinh doanh bảo quản xăng dầu, các kho hàng, các cơ sở hóa chất.
Cần thường xuyên kiểm tra các thiết bị sinh lửa, sinh nhiệt.
Hệ thống chống xét bảo vệ công trình, duy trì lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Để sẵn sàng xử lý khi có sự cố xảy ra.
Đối với các hộ gia đình, đảm bảo an toàn, không để xảy ra sự cố cháy nổ.
Cũng là một vấn đề cần phải hết sức coi trọng trong mùa mưa bão.
Đối với các hộ gia đình thì trong mùa mưa bão thì bà con cần chú ý về các thiết bị sinh lửa, sinh nhiệt.
Trong quá trình mà không tắt các thiết bị điện không cần thiết.
Và đồng thời là ngắt các thiết bị điện khi ra khỏi nhà hoặc khi đi ngủ.
Đồng thời khi mà gặp sự cố ngắt điện thì bà con hay sử dụng các đèn dầu, đèn cày, nến.
Thì khi đi ngủ bà con nhớ tắt trước khi đi ngủ và kể cả khi ra ngoài.
Cầu vô lẻ thì chú cấp hết. Đèn thì cũng chuẩn bị chứ mà cũng cảnh giác.
Như đừng nén, đừng dùng lực sọt, đừng nén chú sợ.
Rõ ràng, mùa mưa bão cùng với việc chủ động gia cố nhà cửa, công trình.
Thì vấn đề mà người dân và các cơ quan kinh doanh cần phải hết sức lưu tâm.
Là đảm bảo an toàn, tránh xảy ra những sự cố cháy nổ.
Thưa quý vị và các bạn, trước tình hình mưa bão phức tạp ở miền Trung.
Đã xuất hiện rất nhiều những thông tin trên mạng xã hội không chính xác.
Gây hoang mang lo lắng cho người dân.
Tỉnh Hà Tĩnh cho biết thời gian vừa qua đã xác minh xử lý nhiều đối tượng đăng tin sai sự thật trong mùa mưa lũ.
Sáng ngày 26 tháng 10, trên trang Facebook cá nhân của mình.
Người phụ nữ Nguyễn Thị Trang đã đăng tải bài viết có nội dung.
Nhờ cộng đồng mạng lên tiếng đòi công bằng cho bà Lê Thị Chiêm, bà nội của Trang.
Người ta phát hỗ trợ tất cả các cụ già, mỗi bà nhà em là bị trừ ra.
Em thấy bức xúc và nghĩ tội bà không được xóm làng quan tâm.
Tuy nhiên, sự thật câu chuyện hoàn toàn không như Trang viết.
Mặc dù là những cái hộ này đã được cấp ủy chính quyền.
Các nhà hảo tâm hỗ trợ rất là nhiều lương thực, thực phẩm.
Nhưng mà họ đăng lên là kêu khổ và nói rằng là chưa được hỗ trợ.
Chưa được chính quyền quan tâm.
Thì cái thông tin này chúng tôi đã xác minh là đó là những cái thông tin giả mạo.
Sau khi làm việc đối tượng thì.